Thực hiện chỉ thị số 15 ngày 27 tháng 3 của Thủ tướng Chính phủ về quyết liệt thực hiện đợt cao điểm phòng chống dịch COVID-19.
Nhiều hoạt động kinh doanh đã tạm dừng, các cửa hàng đều nghiêm túc chấp hành.
Tại Đà Nẵng, hầu hết các cơ sở kinh doanh, dịch vụ hàng quán đã chấp hành nghiêm túc.
Thực hiện tạm ngừng các hoạt động buôn bán, giao dịch.
Tại những cửa hàng bán nhu yếu phẩm không xảy ra tình trạng người dân tích chữ lương thực.
Còn tại Khánh Hòa, lực lượng chức năng thành phố Nha Trang đã phối hợp với các phường trên địa bàn tiến hành kiểm tra.
Ra soát các cơ sở kinh doanh dịch vụ trên địa bàn thành phố.
Hầu hết các hộ kinh doanh đều đồng thuận chấp hành nghiêm chỉnh theo quy định.